Hiện nay nguồn nước của các hệ thống công trình thủy lợi tại tỉnh Phú Yên đang thiếu hụt nghiêm trọng.
Các hồ nước chứa chỉ đạt khoảng 50% dung tích thiết kế, làm vụ sản xuất hè thu ở Phú Yên đang đứng trước nhiều áp lực.
Chống hạn, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thủy nông Đồng Cam tỉnh Phú Yên phải lắp đặt 3 trạm bơm dã chiến.
Bơm nước từ các sông để cấp nước tưới cho các vùng thiếu nước.
Nghiêm trọng hơn, hệ thống thủy nông Đồng Cam lại phụ thuộc rất nhiều vào lịch vận hành phát điện kết hợp xả nước về hạ du của các nhà máy thủy điện Sông Hinh và sông Ba Hạ.
Vì vậy, ngành nông nghiệp tỉnh Phú Yên khuyến cáo nông dân sản xuất phải tuân thủ đúng theo lịch thời vụ.